Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Và chiều qua, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy khiến một người tử vong ở phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Theo thông tin ban đầu vào đầu giờ chiều ngày hôm qua, Công an quận Đống Đa nhận được tin báo về việc xảy ra vụ cháy tại ngôi nhà 5 tầng ở phố Đông Các, phường Kim Liên.
Lực lượng công an phường đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Đống Đa khẩn trương tới hiện trường chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn.
Bước đầu xác định có người mắc kẹt bên trong ngôi nhà, tuy nhiên khi cảnh sát tiếp cận được vị trí người mắc kẹt thì nạn nhân đã tử vong.
Nạn nhân được xác định là sinh năm 1956, thời điểm xảy ra vụ cháy nạn nhân ở nhà một mình.
Tại hiện trường, khu vực đệm giường nạn nhân nằm bị cháy hoàn toàn, có thể là nơi bắt nguồn của ngọn lửa.